Ba lô vaccine COVID-19 AstraZeneca với số lượng hơn 2 triệu liều đã được chuyển đến Việt Nam.
Trong đó thì lô thứ ba với 576.300 liều vừa hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất vào sáng ngày hôm nay.
Cũng liên quan đến việc tiêm vaccine phòng covid mười chín, Bộ Y tế đã có công văn gửi các sở y tế.
Các tỉnh, Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng và một số đơn vị có liên quan.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương rà soát các đối tượng đã tiêm mũi 1 và lập kế hoạch tiêm mũi 2 vaccine phòng covid mười chín.
Cho các đối tượng đã thực hiện tiêm đủ mũi một thời gian tại đơn vị mình.
Các đơn vị chủ động tổ chức tiêm chủng ngay khi tiếp nhận từng đợt vaccine.
Cơ sở tiêm chủng sử dụng loại vaccine để tiêm mũi 2 theo hướng dẫn tại công văn số 6030 của Bộ Y tế.
Về tiêm hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị thực hiện báo cáo hàng ngày và báo cáo sau khi kết thúc đợt tiêm chủng theo quy định.
Đơn vị có triển khai tiêm mũi 2 vaccine do hãng Pfizer sản xuất cho đối tượng đã tiêm mũi 1.
Bằng vaccine AstraZeneca thực hiện báo cáo riêng.